Chỉ trong ngày hôm nay thì Bộ Y tế đã công bố thêm 104 ca nhiễm Covid-19 mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng tổng số ca nhiễm tại thành phố vào thời điểm bùng phát dịch thứ tư tại thành phố lên con số là 1.450 ca.